Tỉnh ủy Nghệ An mới đây vừa tổ chức hội nghị trực tuyến với 21 trên 21 huyện thị, thành phố trong tỉnh.
Tổng kết 4 năm thực hiện chỉ thị 05 và tuyên dương 30 điển hình học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sau 4 năm thực hiện chỉ thị số 05, Nghệ An đã có nhiều chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức và hành động của cán bộ.
Đảng viên trong hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Thông qua nhiều hoạt động cụ thể, việc học tập và làm theo Bác đã tạo ra hiệu ứng xã hội và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Đến nay, toàn tỉnh đã có gần 5.900 mô hình điển hình được tuyên dương từ cấp trung ương đến cấp huyện và tương đương.
Cùng với nhiều cách làm sáng tạo, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị vững mạnh.
Đặc biệt, nhiều đơn vị có cách làm mới sáng tạo, đổi mới trong xây dựng thôn bản nông thôn mới ở địa bàn miền núi, nơi có điều kiện kinh tế xã hội còn khó khăn.
Hiện toàn tỉnh có 265 trên 431 xã về đích nông thôn mới, chiếm 61,48%. 4 trong tổng số 21 huyện, thành phố, thị xã về đích huyện nông thôn mới và phấn đấu đến năm 2000.